Sáng nay, lực lượng cứu hộ New Zealand đã tiến hành sơ tán hàng nghìn du khách và người dân bị mắc kẹt ở thị trấn Kaikoura.
Đến nơi an toàn do tác động của trận động đất mạnh 7,8 độ Richter xảy ra vào rạng sáng qua.
Bốn trực thăng quân sự lớn và một tàu hải quân đã được điều động để chở khoảng 1.200 người.
Còn mắc kẹt ở thị trấn Kaikoura vốn bị cô lập hoàn toàn do lở đất sau dư chấn mạnh.
Trận động đất mạnh 7,8 độ Richter đầu tiên có tâm chấn ngoài khơi miền trung New Zealand ở độ sâu 15 km.
Tiếp sau đó là một loạt trận động đất và dư chấn lớn khác xảy ra trên khắp cả nước.
Theo đánh giá sơ bộ, loạt trận động đất này không gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.